Sáng ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Hà Nội.
Cùng tổ chức họp công bố kết thúc quá trình phê chuẩn và phê duyệt hiệp định đối tác tự nguyện.
Về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2019 tới đây.
Hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản, gọi tắt là VPA Flexi.
Được thực thi là dấu mốc khởi đầu việc Việt Nam và EU cùng cam kết hợp tác để giải quyết tình trạng khai thác.
Và thương mại gỗ bất hợp pháp. Để thực hiện hiệp định, Việt Nam sẽ xây dựng và vận hành hệ thống bảo đảm gỗ hợp pháp Việt Nam.
Nhằm bảo đảm gỗ và sản phẩm gỗ xuất khẩu của Việt Nam có nguồn gốc hợp pháp, bao gồm việc xác minh một cách hệ thống.
Để đảm bảo các doanh nghiệp Việt Nam nhập khẩu được khai thác và mua bán hợp pháp phù hợp với pháp luật của quốc gia khai thác.
Sau khi hiệp định được ký kết, nhất là khi chúng ta thực hiện cái việc quản lý cái chuỗi cung bằng các quy định pháp luật.
Triển khai nó trên thực tiễn để có cái giấy phép đầu tiên đối với đồ gỗ của Việt Nam sang thị trường EU.
Thì uy tín và thị trường sẽ rộng mở hơn đối với các doanh nghiệp có cái nhu cầu xuất khẩu vào thị trường EU.
Nhưng không chỉ thị trường EU mà nó là cái thương hiệu trên toàn cầu.
Các cam kết của hiệp định sẽ phối hợp với quy định tại Luật Lâm nghiệp năm 2013.
Theo đó, nghiêm cấm việc nhập khẩu, xuất khẩu, khai thác, chế biến và thương mại gỗ bất hợp pháp.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam và quốc tế.
Hiệp định được triển khai đầy đủ khi cơ chế cấp phép Flexi bắt đầu hoạt động.
Khi đó, mỗi lô hàng gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam xuất khẩu sang EU sẽ đi kèm với giấy phép Flexi.
Điều này sẽ bảo đảm việc đáp ứng các yêu cầu của quy chế gỗ EU.
Quy chế được xây dựng nhằm ngăn chặn việc nhập khẩu gỗ bất hợp pháp vào thị trường EU.
Đây là dấu son quan trọng trong quá trình hợp tác và tin tưởng lẫn nhau giữa phía EU và Việt Nam.
Hơn thế nữa, VPA FLEGT cũng là một phần rất quan trọng không thể tách rời.
Của Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA giữa Việt Nam và EU.
hiệp định sẽ thay thế hàng cầu gỗ bất hợp pháp vào thị trường eu
Giấy tờ cần nộp cho các đơn vị nhập khẩu gỗ, cho các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ của Việt Nam.
Bên cạnh những lợi ích thiết thực về kinh tế, xã hội và môi trường từ việc quản lý rừng tốt hơn tại Việt Nam.
Cơ chế cấp phép của hiệp định sẽ góp phần tăng uy tín cho ngành chế biến gỗ Việt Nam không chỉ tại EU.
Mà còn tại các thị trường xuất khẩu khác, hướng tới gia tăng giá trị lâm sản trong tương lai.
Cho tới nay, Việt Nam là quốc gia thứ ba trên thế giới sau Ghana và Indonesia phê chuẩn hiệp ước này.